Tính từ 18 h ngày 25 tháng 8 đến 6 h ngày 26 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.029 ca. Trong
Hai mươi chín ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 592 ca, số ca còn đang điều trị là 410 ca và số ca tử vong là 27 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 71.821 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1 963 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 20 237 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 49 621 người.